Khi thị trường ngày càng khắt khe, mô hình sản xuất kinh tế hộ gia đình theo đó cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn về đầu ra sản phẩm cũng như giá cả.
Trước thực trạng này, một số cơ sở sản xuất đã tìm hướng đi mới để chủ động thị trường cũng như nâng cao giá trị.
Cá thát lát rút xương là một trong những sản phẩm điển hình cho hướng đi mới, mang lại hiệu quả cho người dân ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Giống gắn bó với nghề chăn nuôi cá thác lát thương phẩm nhiều năm qua.
Hơn ai hết, anh Nguyễn Hữu Tuấn, chủ cơ sở cá thác lát rút xương Tuấn Cường, xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự, luôn trăn trở về đầu ra cá thương phẩm.
Điệp khúc được mùa mất giá vẫn thường xuyên diễn ra.
Sau hơn 3 tháng nghiên cứu, anh Tuấn quyết định cho ra mắt sản phẩm cá thác lát rút xương mang thương hiệu Tuấn Cường.
Vừa loại bỏ xương ra khỏi thịt cá, vừa nâng cao giá trị sản phẩm và chủ động đầu ra so với trước.
Cơ sở Tuấn Cường đã quyết định là khởi nghiệp từ con cá.
Thác lác để làm sao giải quyết được những cái tồn đọng của cá thác lác thương phẩm của gia đình cũng như là của các hộ dân nuôi ở địa phương.
Tìm những cái giải pháp như thế nào để làm ra sản phẩm con cá thác lác rút xương này bằng cách là cho con cá nhìn thấy đẹp bắt mắt.
Nói chung là khi mà sau khi mình rút xương thì con cá này nó hoàn toàn là nguyên vẹn và y như hình.
Ngoài là nơi thu mua cá nguyên liệu ổn định cho nhiều hộ nuôi trong huyện Hồng Ngự.
Nâng cao giá trị sản phẩm cá thác lát từ 60.000 đồng một ký tăng lên gấp 2,5 lần.
Bên cạnh cơ sở này còn góp phần tạo công ăn việc làm, thu nhập ổn định cho hàng chục lao động ở địa phương.
Trước đó thì buôn bán nhỏ ngoài chợ, sau đó thì có cơ sở Tuấn Cường thì vô làm, có thu nhập ổn định.
Lương tháng tùy theo tháng, mỗi tháng có khi 3 đến 4 triệu. Công.
trước đó thì buôn bán nhỏ ngoài chợ thì vô làm có thu nhập ổn định